Sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế làm tổ trưởng. Xác định ngăn chặn dịch bệnh lây lan.